Sau vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên đèo Lò Xo vào rạng sáng ngày 16 tháng 6.
Trưa nay, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cùng đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải.
Và đại diện lãnh đạo tỉnh Kon Tum đã đi thị sát kiểm tra thực tế, làm căn cứ đề xuất thực hiện các giải pháp.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông trên đèo Lò Xo thuộc tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua tỉnh Kon Tum.
Kiểm tra thực tế tại vị trí xảy ra vụ tai nạn xe khách đặc biệt nghiêm trọng làm 3 người chết.
Chín người bị thương vào dạng sáng ngày 16 tháng 6, cũng như toàn tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua tỉnh Kon Tum.
Với chiều dài 27 km, Thứ trưởng Lê Đình Thọ khẳng định chủ trương của Bộ trong thời gian tới sẽ nghiên cứu.
Tổng thể giải pháp về vấn đề bảo đảm an toàn giao thông trên đèo Lò Xo.
Trước mắt thực hiện các giải pháp cụ thể như tăng cường giải phân cách, cắt cua, cải tạo hệ thống hộ lang.
Nâng cấp hệ thống cọc tiêu, biển báo, mở rộng mặt đường, hạ thấp độ dốc.
Bộ sẽ dành kinh phí bảo trì đường bộ để thực hiện những giải pháp trên.
Giải pháp là bây giờ những cái ví dụ bây giờ tăng cường cái cờ giảm tốc, rồi tăng cường cái vấn đề biển báo, và đặc biệt là những cái hộ lan can.
Thì có những nơi cần phải đưa hộ lan can cứng vào, có những nơi phải đưa hộ lan can mềm.
Những cái đường cua thì có thể tiếp tục là phải cắt để mở rộng tầm nhìn và mở rộng cái phần bụng. Đấy.
Rồi là bố trí lại một số những cái hệ thống rãnh cho nó phù hợp. Đấy, thì đấy là những cái giải pháp.
Còn những cái điểm dừng nghỉ thì chúng ta cũng phải cắm biển và khuyến cáo lái xe là trước khi lên đèo phải kiểm tra hệ thống an toàn.
Đường trên đèo Lò Xo đoạn qua tỉnh Con Tum có chiều dài 27 km, từ khi đưa vào lưu thông đến nay đã và đang trở thành điểm đen toàn tuyến về tai nạn giao thông.
Chỉ trong 3 tháng qua, tuyến đường này đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm 4 người chết.
Bị thương hàng chục người.